Liên quan tới vụ án khai thác trái phép khoáng sản tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai vừa hoàn tất cáo trạng truy tố 16 bị can trong vụ án này.
Với các tội danh rửa tiền, vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến năm 2015, các bị can là lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Và một số sở ngành liên quan đã ký các văn bản giấy chứng nhận đầu tư trái quy định pháp luật.
Cho công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Lilama xây dựng dự án khách sạn nhà hàng.
Tại khu đất trên, tạo điều kiện cho các bị can thuộc công ty Lilama và công ty Apatit Việt Nam.
Khai thác tiêu thụ trái phép hơn 1,5 triệu tấn quạng apatit trị giá hơn 610 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính hơn 350 tỷ đồng.
Cáo trạng cũng làm rõ quá trình thực thi công vụ ông Nguyễn Văn Vịnh, cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai.
Đã có nhiều chỉ đạo, ký nhiều văn bản giấy chứng nhận đầu tư trái quy định pháp luật.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp khai thác khoáng sản trái phép.
Hai đối tượng quốc tịch Lào đang vận chuyển trái phép 12.000 viên ma túy.
Đã bị công an huyện Đắk Rông của tỉnh Quảng Trị phối hợp với các đơn vị chức năng phát hiện bắt quả tang.
Trước đó vào ngày 12 tháng 10, tổ công tác gồm công an huyện Đắk Rông.
Trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng phát hiện bắt giữ Hồ Văn Chuôi, Hồ Văn Tơn.
cùng sinh năm 2006, quốc tịch Lào, đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 12 viên ma túy tổng hợp.
Liên quan tới vụ hai tàu cá ở Quảng Nam với 93 ngư dân gặp lốc xoáy và sóng lớn.
Đánh chìm trên vùng biển Hoàng Sa. Đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng.
Đã cứu được 78 người và đưa thi thể của hai ngư dân trên tàu cá QNA 90129 bị chìm vào bờ.
Hiện chưa phát hiện thêm ngư dân mất tích.
Trong đêm ngày 19 tháng 10, tàu kiểm ngư 467 đã tiếp nhận 40 ngư dân và thi thể của hai ngư dân tử vong.
Dự kiến 9 giờ tàu sẽ tiếp tục tiếp nhận 38 ngư dân.
Sau đó sẽ di chuyển về An Hòa, Núi Thành, Quảng Nam vào trưa ngày 20 tháng 10.
Trên hiện trường vụ tai nạn hiện còn 10 phương tiện, gồm 3 tàu của Bộ Quốc phòng và 7 tàu cá của ngư dân.
Vẫn tiếp tục mở rộng khu vực tìm kiếm 13 ngư dân mất tích.
Phần cuối của bản tin nhanh 9 giờ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thế Thái.
Sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại tổ 1, phố Hồ, thị trấn Hồ, thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm trên trước mép trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đông Anh, Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Đình Trường, sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Dương, xã Kim Lũ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Lăng Đình Hoàng, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Trí Tiên, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.